Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống đô thị của kênh truyền hình Nhân dân.
Để mở đầu cho chương trình tuần này của chúng tôi.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi tiểu mục Phố phường 360. Thực hiện chỉ đạo của Bộ Thông tin và Truyền thông về việc.

Sim di động trái quy định cũng như thanh tra việc kích hoạt thuê bao, khuyến mại không đúng quy định. Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội sẽ thành lập các đoàn thanh tra kiểm tra tại các chi nhánh các doanh nghiệp viễn thông di động, cửa hàng, đại lý, điểm bán sim điện thoại trên địa bàn Hà Nội từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 31 tháng 12 năm 2016 và xử lý các vi phạm trong quá trình kiểm tra. Sở cũng yêu cầu các doanh nghiệp viễn thông tại Hà Nội cung cấp các đại lý phân phối sim thuê bao di động.
Điểm đăng ký thông tin thuê bao cung cấp danh sách chi tiết các số thuê bao đã kích hoạt trước và đã bị thu hồi.
Cũng như các thuê bao đã được đăng ký lại thông tin.
Mặc dù phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hồ Chí Minh thông tin.
Chỉ xử phạt trường hợp xe không chính chủ thông qua công tác điều tra.
Xử lý các vụ tai nạn gây hậu quả từ mức nghiêm trọng trở lên hoặc qua công tác đăng ký xe.
Tuy nhiên, trong dịp này, nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh vẫn chủ động đến các địa điểm đăng ký.
Để làm thủ tục chuyển đổi xe máy đang mang tên người khác sang chính chủ sở hữu.
Điều này vừa bảo đảm đúng quy định, vừa giúp người dân yên tâm khi tham gia giao thông bằng phương tiện xe máy.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, từ nay cho đến 31 tháng 12, việc đăng ký chính chủ xe máy được tổ chức ở tất cả các quận huyện.
Và thủ tục đăng ký lại cũng không phức tạp.
Vì thế cơ quan công an khuyến nghị người dân có thể sắp xếp thời gian hợp lý để đăng ký xe chính chủ.
Tránh tập trung vào một thời điểm gây áp lực cho các cơ quan chức năng.
Một chiếc hố không lớn do sụt lún gây nên xuất hiện ngay tại đường dẫn vào sân bay Tân Sơn Nhất.
Đã khiến các phương tiện lưu thông gặp nhiều khó khăn và nhiều người bị sụp hố, té ngã.
Một số người đi đường cho biết chiếc hố xuất hiện từ nhiều ngày trước.
Tại địa điểm gần ngã ba Phan Đình Giót, Phổ Quang, quận Tân Bình.
Một trong những tuyến đường dẫn vào sân bay Tân Sơn Nhất nên tập trung rất đông phương tiện lưu thông qua lại.
Đến ngày 30 tháng 11, chiếc hố đã được che chắn bằng những nhánh cây một cách sơ sài.
Theo nhận định, chiếc hố rộng gần 1 mét, sâu chưa đến 20 cm.
Bị sụt lún có thể do cống thoát nước bên dưới bị vỡ, nước tràn dẫn đến xói mòn đất.
Ảnh hưởng đến kết cấu mặt đường, rất dễ bị mở rộng thêm khi các phương tiện có trọng tải lớn chạy ngang qua.
Khu quản lý giao thông đô thị số 1 thuộc Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết.
Sẽ cử người kiểm tra và khắc phục sự cố trên trong thời gian sớm nhất.
Hiện nay, thành phố Hà Nội có khoảng 546.000 ô tô các loại, hơn 5 triệu xe máy và hàng nghìn xe đạp điện.
Đây là tổng số phương tiện giao thông cá nhân được thống kê trên địa bàn thành phố trong năm 2015.
Theo đánh giá của các chuyên gia.
Nếu để phương tiện cá nhân phát triển tự nhiên như hiện nay.
Thì đến năm 2020, thành phố sẽ trở nên ùn tắc nghiêm trọng.
Và đến năm 2030, việc di chuyển ở Hà Nội sẽ trở thành thảm họa.
Giải pháp nào để chống ùn tắc cho thủ đô?
Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Tại hội thảo đề xuất các giải pháp giảm thiểu ùn tắc giao thông.
Giảm thiểu tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Do Sở Giao thông Hà Nội tổ chức hôm 30 tháng 11 vừa rồi.
Nhiều chuyên gia cho rằng để giảm thiểu tình trạng ùn tắc, tai nạn giao thông.
Thì thủ đô nên có lộ trình nhằm hạn chế xe cá nhân.
Bởi với sự tăng trưởng bình quân của xe cá nhân như hiện nay.
Thì dự báo đến năm 2020, trên toàn thành phố Hà Nội sẽ có khoảng gần 940.000 xe ô tô.
Và hơn 6 triệu xe máy.
Theo tính toán, xe cá nhân gồm ô tô con và xe máy đang chiếm dụng 85,8% diện tích mặt đường.
Trong khi đó, hệ thống đường bộ trong nội đô đang quá tải.
Không đáp ứng được so với tốc độ tăng trưởng xe cá nhân.
Chúng ta thấy rằng là phương tiện giao thông cá nhân là chiếm trên 90% chuyến đi.
Phương tiện vận tải hành khách công cộng chỉ có 7 phẩy mấy phần trăm thôi. Chưa.
Chưa giải quyết được cái gì cả.
Thế mà trong khi đó thì các nhà khoa học, các nhà quản lý và các người vận hành cái hệ thống vận tải hành khách công cộng này thì.
Cũng đã nói rất nhiều và trên các cái công luận cũng nói rõ rồi.
Vận chuyển bằng phương tiện giao thông cá nhân thì chiếm diện tích đường gấp 9 đến 16 lần.
Của cái người tham gia phương tiện.
Vận tải công cộng. Thế đấy, nguyên nhân nó ở đấy.
Nguyên nhân nó ở chỗ là sự mất cân đối giữa cái cư dân với diện tích đô thị.
Tuy vậy, trước thông tin hạn chế xe cá nhân, nhiều người dân cho rằng đề xuất này là không hợp lý.
Bởi hiện nay lượng người đổ về Hà Nội để lao động là rất lớn.
Nhiều người trong số họ hàng ngày vẫn phải dùng chính chiếc xe máy của mình như một phương tiện để.

Đưa ra quy định cấm phương tiện cá nhân, tức là đã gián tiếp triệt mất nguồn sống của họ.
Đa số là đi làm thì đi làm cho công ty ở trên này thì xe pháo thì hầu như là phải tự túc.
Bây giờ nếu mà cấm thì cũng chưa nghĩ ra cách xử lý thế nào.
Như vậy là bất hợp lý.
Tôi thấy nó không hợp lý lắm.
Cấm thế thì như nào?
Tôi nghĩ là bây giờ người ngoại tỉnh người ta vào đây thì bây giờ người ta để xe ô tô, xe máy ở đâu?
Trước tình hình trên, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đưa ra phương án.
Bố trí các điểm trung chuyển, điểm đỗ xe và các phương tiện công cộng.
Nhằm hỗ trợ tối đa cho người dân tiếp cận tốt nhất với hệ thống vận tải hành khách công cộng vào trung tâm thành phố.
Dự kiến đến năm 2020, lộ trình vận tải hành khách công cộng đạt mục tiêu đáp ứng 25% nhu cầu.
Đến năm 2025, mục tiêu tỷ lệ tương ứng vận tải công cộng đáp ứng 32% nhu cầu.
Tuy nhiên, cũng còn nhiều lo ngại về giải pháp phát triển hạ tầng hiện nay chưa bảo đảm.
Đặc biệt là phát triển vận tải hành khách công cộng của Hà Nội còn khá chậm.
Quy hoạch Hà Nội là bảo rằng là sẽ là xây dựng nhiều các cái tuyến metro, rồi nhiều cái tuyến xe buýt nhanh các thứ.
Thế nhưng mà tôi nghĩ là trong thời gian ngắn như vậy thì không thể làm kịp được.
Thứ hai là kinh phí cũng không thể đủ được.
Tôi tính là nếu mà theo cái quy hoạch Hà Nội thì đến năm đó, đến năm 2025 30 thì phải mất ít nhất là khoảng độ phải 10 15 tỷ đô la nữa.
Thì mới đảm bảo theo quy hoạch đó thì chúng ta thấy Hà Nội.